Kính thưa quý vị, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết hiện đang di chuyển hai tàu cá vận chuyển 100.000 lít dầu đeo.
Không rõ nguồn gốc về Vũng Tàu để xử lý theo quy định.
Vào ngày 24 tháng 10, tại vùng biển cách phía nam đông nam Côn Đảo khoảng 120 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu vỏ gỗ số hiệu ST 01727 TS do ông Hoàng Văn Lượm.
sinh năm 1981, ngụ tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng, đang vận chuyển khoảng 30 lít dầu đeo.
Và không chứng minh được tính hợp pháp của hàng hóa.
Tiếp đó vào sáng ngày 25 tháng 10, tại vùng biển cách phía đông Côn Đảo khoảng 60 hải lý.
Đơn vị phát hiện bắt giữ thêm tàu vỏ gỗ do ông Nguyễn Văn Bỉnh, sinh năm 1970, quê Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Đang chở khoảng 70 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Hai thuyền trưởng khai nhận toàn bộ số dầu đeo được mua bán trôi nổi trên biển.
Ngày 26 tháng 10, hai tàu trên đang được lai dắt về Vũng Tàu để xử lý theo quy định.